Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên, Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Thực hiện chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì lễ đón Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Diễn ra sau 60 năm kể từ chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của Chủ tịch Triều Tiên Kim Nhật Thành.
Vào năm 1958 và hai nước sẽ kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm hai nghìn.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Sẽ ghi dấu mốc lịch sử quan trọng trong quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Chuyến thăm cho thấy Việt Nam luôn coi trọng việc củng cố mối quan hệ truyền thống với Triều Tiên.
Quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Triều Tiên được thiết lập.
Ngày 31 tháng 1 năm 1950, do lãnh tụ của hai dân tộc là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
và Chủ tịch Kim Nhật Thành gây dựng, vun đắp.
Gần 70 năm qua, quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai dân tộc Việt Nam Triều Tiên.
Không ngừng được củng cố, phát triển.
Những năm qua, hai nước trao đổi chính sách luân phiên cấp Thứ trưởng Ngoại giao Việt Nam Triều Tiên.
Ủy ban Liên Chính phủ về Hợp tác Kinh tế và Khoa học Kỹ thuật Việt Nam Triều Tiên.
Nhiều hiệp định quan trọng đã được ký kết như Hiệp định Hợp tác Văn hóa, Hiệp định Hợp tác Khoa học Kỹ thuật.
Hiệp ước hữu nghị và hợp tác giữa hai nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Hiệp định Thương mại và Hàng hải, Hiệp định Hỗ tương Y tế, Hiệp định Hợp tác Vận tải Hàng không Dân dụng. Năm
Năm 2002, hai bên đã ký kết Hiệp định Vận tải biển, Hiệp định Thương mại, Hiệp định Tương trợ Tư pháp.
Hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư, hiệp định tránh đánh thuế hai lần.
Song song với quan hệ hữu nghị giữa hai quốc gia, hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Triều Tiên luôn được hai nước thúc đẩy, mặc dù còn khá khiêm tốn.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2014 đạt 8 triệu đô la Mỹ, năm 2015 đạt 11,6 triệu đô la Mỹ.
Năm 2016, Việt Nam xuất khẩu sang Triều Tiên 2,99 triệu đô la Mỹ.
Năm 2017, xuất khẩu sang Triều Tiên 7,322 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu là thực phẩm bánh kẹo.
9 tháng năm 2018 xuất sang Triều Tiên 497.000 đô la Mỹ.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần này của Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Nhằm thúc đẩy hợp tác giữa hai đảng, hai nước trên các lĩnh vực phù hợp với lợi ích.
Quy định luật pháp và cam kết quốc tế của mỗi nước, góp phần duy trì hòa bình, hợp tác, phát triển của khu vực.